Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đi thị sát địa hình, hiện trạng khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng một số lãnh đạo bộ ngành địa phương liên quan và các chuyên gia bằng máy bay trực thăng.
Hoạt động này nhằm chuẩn bị cho buổi hội nghị chuyển đổi mô hình phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, tầm nhìn tới năm 2100 sẽ diễn ra vào ngày mai, ngày 27 tháng 9 tại Cần Thơ.
Việc chuẩn bị cho hội nghị quy mô lớn và có ý nghĩa quan trọng này đã được người đứng đầu chính phủ.
Dành sự quan tâm đặc biệt từ rất lâu trước đó.
Cách đây khoảng 2 tháng, tháng 7 năm 2017, trong chuyến thăm chính thức Hà Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng đã đi thị sát bằng trực thăng tuyến đê biển và các công trình trị thủy nổi tiếng thế giới của Hà Lan.
Cũng như việc quy hoạch đồng bằng của Hà Lan trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Kết quả của chuyến thị sát làm việc này đã có tác động rất tích cực đến việc ra quyết sách của chính phủ.
về các vấn đề ứng phó và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Để phát triển bền vững, chống xâm mặn, xói lở và ngập lụt tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng bằng sông Cửu Long là vùng đất giàu tiềm năng phát triển kinh tế, nơi trú ngụ của khoảng 18 triệu người dân Việt Nam.
Vùng đóng góp khoảng 18% GDP toàn quốc với 90% tổng lượng gạo xuất khẩu.
Gần 60% kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam và 70% sản lượng trái cây cả nước.
Hàng loạt những mục tiêu được đặt ra tại hội nghị lần này là phải đưa ra được quyết sách mới.
Có tính hệ thống, chiến lược, đột phá về quan điểm phát triển, định hướng ưu tiên, quy hoạch phân vùng lãnh thổ.
Đề xuất được các cơ chế chính sách phù hợp để huy động sự tham gia của các bên.
Trong ngày 26 tháng 9, hội nghị đã diễn ra 3 phiên thảo luận chuyên đề bàn sâu về các vấn đề như tổng quan.
Thách thức, cơ hội và giải pháp chuyển đổi mô hình phát triển cho đồng bằng sông Cửu Long.
Do Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì, quy hoạch tổng thể phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Huy động điều phối nguồn lực cho phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long do Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Nông nghiệp bền vững, hạ tầng thủy lợi, phòng chống thiên tai và sạt lở.
Ngày 27 tháng 9, phiên họp toàn thể sẽ do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì.